Lợi dụng vào khu vực đường biên giới với nhiều đường mòn, lối mở, nhiều đối tượng đã tổ chức buôn lậu, vận chuyển hàng hóa trái phép qua Campuchia.
Gần đây, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Bình Phước đã kịp thời phát hiện và ngăn chặn thành công hàng chục vụ đưa xe máy trái phép qua nước bạn tiêu thụ.
Xã Thiện Hưng, huyện Bù Đốp được coi là điểm nóng về nạn vận chuyển xe máy trộm cắp qua Campuchia tiêu thụ.
Trước đây thỉnh thoảng chỉ xảy ra một vài vụ đơn lẻ. Tuy nhiên gần đây, việc vận chuyển xe máy trái phép được các đối tượng thực hiện một cách có tổ chức.

Theo lực lượng chức năng, tham gia vận chuyển xe thường là những đối tượng cộng cán trên địa bàn, thông thạo địa hình.
Khi một chiếc xe máy được tiêu thụ chót lọt, các đối tượng canh đường được nhận 300.000 đồng, đối tượng vận chuyển được nhận từ 500 đến 800.000 đồng. Địa bàn.
theo lực lượng chức năng tham gia vận chuyển xe máy trái phép được các đối tượng thực hiện một cách có tổ chức